Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết trong ngày có 27.683 bệnh nhân khỏi.
Trong ngày hôm nay có 5.383 ca mắc mới COVID-19 tại 37 tỉnh thành phố.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.490 ca.
Trong ngày ghi nhận 130 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 93 ca.
Bình Dương 20, Long An 5, Đồng Nai 5, An Giang 3, Cà Mau, Vĩnh Long, Đà Nẵng, Tiền Giang.
Mỗi nơi có một ca.
Có 12 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Theo Sở Y tế Hà Nội, vào chiều ngày hôm nay không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.